Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 20 tháng 7 đến 6 h ngày 21 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc mới trở về.
Từ Liên bang Nga và đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Với 12 ca mắc mới.
Tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam đã là ba trăm.
Trong số 396 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 360 ca, số ca còn đang điều trị là 36 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.088 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 111 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 9.949 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.028 người.